Theo phản ánh của nhân dân thôn Trí Trung, xã Tân Quang, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Trong thời gian vừa qua đã thường xuyên diễn ra tình trạng có nhiều xe quá tải lưu thông.
Ngày đêm trên đoạn đường DH18 thuộc thôn này.
Tình trạng này diễn ra trong thời gian dài đã làm hư hỏng nghiêm trọng đến kết cấu hạ tầng.
Giao thông làm đoạn đường này lầy lội khi trời mưa, bụi mù và những ngày nắng với hàng trăm ổ trâu.
Ổ gà. Đây cũng là một trong những nguyên nhân gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông ở đây.
Theo Ủy ban nhân dân xã Tân Quang, hiện trên địa bàn xã có khoảng 100 doanh nghiệp đang hoạt động.
Trong đó ở khu vực thôn Chí Trung có 20 doanh nghiệp.
Đoạn đường DH 18 là tuyến đường huyện được trải nhựa mỏng khoảng 5 cm.
Nhưng xe ô tô chạy vào tuyến đường này chủ yếu là loại xe có tải trọng lớn.
Nhiều xe cơi nới thùng, chở quá tải hàng hóa, nguyên vật liệu cho doanh nghiệp ở khu vực thôn Chí Trung.
Nhất là doanh nghiệp sản xuất vật liệu xây dựng.
Đóng trên địa bàn xã. Xe quá khổ, quá tải lưu thông với mật độ cao trên tuyến đường DH18.
Không những phá hỏng đường, còn làm rơi vãi nguyên vật liệu than, đất cát, gây bụi, ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống, sức khỏe của người dân.
Trước tình trạng này, ngoài việc tỉnh Hưng Yên phải đầu tư hàng chục tỷ đồng.
Để cải tạo nâng cấp đoạn đường DH 18 thuộc xã Tân Quang.
Đề nghị chính quyền các cấp ở tỉnh Hưng Yên cần tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát trên tuyến đường DH18 và một số tuyến đường khác trên địa bàn xã Tân Quang.
Huyện Văn Lâm để phát hiện xử lý nghiêm những vi phạm về an toàn giao thông.
Nhất là xe quá khổ quá tải để bảo vệ kết cấu công trình giao thông.
Bảo đảm an toàn giao thông và môi trường sống của nhân dân khu vực ven đường.